Phải xác định rõ trách nhiệm người đứng đầu trong vi phạm về trật tự vỉa hè hay lát đá vỉa hè thời gian qua.
Đó là yêu cầu của đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Tại hội nghị giao ban quý 4 năm 2017 do Thường trực Thành ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức vào sáng nay.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Hoàng Trung Hải đánh giá sau hơn một năm thực hiện.
Công tác quản lý đô thị được thành phố quan tâm đẩy mạnh, từng bước có chuyển biến tiến bộ.
Nhiều tuyến đường, tuyến phố, khu đô thị mới được chỉnh trang, triển khai đồng bộ về hạ tầng kỹ thuật.
Tuy nhiên, liên quan đến việc chỉnh trang vỉa hè, thời gian qua một số nơi làm chưa tốt.
Đồng chí Hoàng Trung Hải yêu cầu vi phạm về trật tự vỉa hè hay lát đá vỉa hè.
Phải xác định rõ trách nhiệm về các cấp lãnh đạo, người đứng đầu chứ không thể coi như không có gì xảy ra.
Theo đồng chí Hoàng Trung Hải, chủ đề của năm 2000.
Là nâng cao hiệu lực, hiệu quả hoạt động của hệ thống chính trị.
Được các đơn vị thực hiện tốt và thực sự đi vào đời sống.
Thành phố sẽ lấy kết quả thực hiện nhiệm vụ năm hai nghìn hai mươi.
Làm tiêu chí quan trọng để đánh giá chất lượng tổ chức cơ sở Đảng trong sạch, vững mạnh.
Đánh giá chất lượng cán bộ công chức viên chức.